Nhận lời mời của nước Chủ tịch G20 năm 2020 là Ả Rập Xê Út, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm G20 theo hình thức trực tuyến vào ngày 21 và 22 tháng 11.
Trong tối qua 21 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự phiên thảo luận của Hội nghị thượng đỉnh G20 với chủ đề Vượt qua đại dịch, phục hồi tăng trưởng và việc làm.
Tại phiên thảo luận, các nhà lãnh đạo khẳng định lại các cam kết đã đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh G20 đặc biệt về COVID-19 ngày 26 tháng 3.
Triển khai mọi biện pháp và nguồn lực cần thiết để bảo vệ mạng sống và sinh kế của người dân, phục hồi tăng trưởng kinh tế và tạo việc làm, nhất trí bảo đảm vaccine và thuốc đặc trị COVID-19 được tiếp cận bình đẳng và với chi phí phù hợp. Chúng ta đã cấp hỗ trợ khẩn cấp cho các nước. Chúng ta phải nhanh chóng thay đổi ưu tiên của mình để đối phó với ảnh hưởng của đại dịch.

Ngày hôm nay 22 tháng 11, các nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục tham dự phiên thảo luận thứ hai của hội nghị về chủ đề xây dựng tương lai bền vững, bao trùm và có khả năng chống chịu.